Đồng Nai hỏa tốc đề nghị Bộ Y tế cấp thêm gần 3 triệu liều vaccine covid mười chín.
Ngày 4 tháng 9, Sở Y tế Đồng Nai có văn bản hỏa tốc gửi Bộ Y tế đề nghị phân bổ bổ sung vaccine covid mười chín.
Theo nội dung văn bản, Đồng Nai có hơn 3,7 triệu người sinh sống, trong đó gần 2,4 triệu người trên 18 tuổi.
Như vậy, nhu cầu vaccine để tiêm hết số người trên 18 tuổi khoảng 4,8 triệu liều.
Tính đến nay, Bộ Y tế đã cấp 8 đợt vaccine phòng chống covid mười chín cho Đồng Nai.
với gần 1,8 triệu liều.
Hàng ngàn người dân, công nhân Đồng Nai xếp hàng tiêm vaccine Sinopharm ngừa COVID-19.
Trong khi đó, Đồng Nai đang là địa phương có dịch diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm covid mười chín đứng thứ ba trên cả nước, sau thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Mặc dù đã áp dụng quyết liệt các biện pháp phòng tránh, nhưng với chủng Delta siêu lây nhiễm.
Mỗi ngày Đồng Nai có từ 400 đến 1.000 ca mắc mới.
Đặc biệt đã xuất hiện nhiều ổ dịch ở các doanh nghiệp lớn có hàng chục ngàn công nhân như Changshin, Taekwang Vina, Pouchen.
Tại các khu phòng trọ công nhân cũng bùng phát dịch.
Từ thực tế trên, Đồng Nai mong muốn có thêm vaccine phòng covid mười chín để tiêm cho người dân.
Lực lượng lao động tại các doanh nghiệp, từ đó duy trì hoạt động, tránh đứt gãy chuỗi sản xuất.
Đồng Nai đề nghị Bộ Y tế cấp bổ sung 2 968 878 liều.
Cụ thể gồm 1.576.940 liều các loại Moderna, Pfizer, AstraZeneca và Sinopharm.
Để tiêm mũi hai trong khoảng thời gian từ mùng 10 đến 30 tháng 9.
Và 1 391 938 liều vaccine để tiêm mũi một.
Hà Nội, ở cùng phòng F, nam dân quân trực chốt dương tính với SARS-CoV-2.
Trưa nay, Hà Nội ghi nhận 38 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó 28 ca đã được cách ly.
Ca tại khu vực phong tỏa.
Tất cả các bệnh nhân đều thuộc chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
Có địa chỉ tại Thanh Xuân 19, Hai Bà Trưng 10, Đống Đa 4, Đan Phượng 2, Hoàng Mai 1, Gia Lâm 1, Hoàn Kiếm 1.
Đáng chú ý, trong số 19 F tại Thanh Xuân, có 16 người có địa chỉ tại phường Thanh Xuân Trung.
Như vậy, từ ngày 23 tháng 8 đến nay, chùm ca bệnh liên quan đến điểm nóng này đã ghi nhận 440 f.
Ngoài ra còn có hai trường hợp ở phường Nhân Chính và một trường hợp ở phường Khương Mai có kết quả dương tính với sars cov hai.
10 trường hợp ghi nhận tại Minh Khai, Hai Bà Trưng là người đã sống trong khu vực phong tỏa.
Hoặc đã được cách ly tập trung từ trước vì liên quan đến f.
Tại Thịnh Quang, Đống Đa.
Ghi nhận một nam bệnh nhân làm dân quân đi trực chốt từ ngày 23 tháng 8, trực tại chốt ngõ Thông Phong.
Thời điểm này, bệnh nhân chuyển sang ở tại ký túc xá Đại học Thủy Lợi.
Ở tập trung cùng toàn bộ đội dân quân tự vệ tự nguyện.
Tại đây, ở cùng phòng với F HVD có xét nghiệm dương tính vào ngày 2 tháng 9.
Ngày 3 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Cộng dồn số F tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 là 3 468.
Ca, trong đó số F ghi nhận trong cộng đồng là 1.559 ca, số F là đối tượng đã được cách ly là 1.909 ca. Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Hãy like,
số f là đối tượng đã được cách ly là một chín trăm linh chín ca